Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.